Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin từ Quảng Trị.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan.
Bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển 10 kg ma túy đá trên quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng, chú huyện Cam Lộ điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của người khách là Phan Văn Trường, chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá có trọng lượng khoảng 10 kg nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công 7 triệu đồng.
Trước tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biên giới diễn ra phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi, nhất là vào dịp cuối năm.
Thời gian qua, lực lượng công an xã và đồn biên phòng Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã tăng cường phối hợp.
Triển khai nhiều biện pháp đấu tranh nhằm bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Tại bản Liên Hồng, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phá chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Tung, sinh năm 1977, trú tại xã Triềng Khương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 2.400 viên ma túy tổng hợp, khoảng 320 gam nhựa thuốc phiện và một số tăng vật liên quan.
Đây là một trong nhiều vụ án đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với các lực lượng công an xã phát hiện bắt giữ.

Chức năng như lực lượng bộ đội biên phòng và công an rất là khó.
Xã Triềng Khương, huyện Sông Mã có gần 27 km đường biên tiếp giáp với nước Lào.
Có nhiều đường mòn, đường tiểu ngạch, thuận lợi cho các đối tượng mua bán, vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an và đồn biên phòng Triềng Khương đã thu thập được nhiều thông tin có giá trị.
Về các đường dây mua bán ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa và các điểm mua bán sử dụng trái phép ma túy trên địa bàn.
Phục vụ triệt phá thành công nhiều vụ án.
2021, đồn biên phòng Triềng Khương và công an xã đã trực tiếp và phối hợp bắt giữ 22 vụ, 27 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ tang vật gồm gần 3.400 gam hồng phiến, gần 300 gam heroin, 533 gam thuốc phiện, trên 20 triệu đồng tiền Việt Nam và nhiều tang vật liên quan khác. Anh móc móc cái đồ.

Tàng trữ ma túy, tăng cường phối hợp với lại bộ đội biên phòng tấn công mạnh vào các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy ở khu vực biên giới luôn là nhiệm vụ khó khăn, nguy hiểm.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an và bộ đội biên phòng nơi đây luôn chắc tay súng, sẵn sàng đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Góp phần thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự vùng biên, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành phá chuyên án và bắt giữ đối tượng Ngô Hoàng Phúc.
Trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, là đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng.
Bước đầu, đối tượng khai nhận số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Từ tháng 4 năm 2021 đến thời điểm bị phát hiện, Phúc đã đứng ra cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vay lãi nặng với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng mà Phúc hướng đến chủ yếu là các tiểu thương.
Các chợ và người lao động.
Ngày 12 tháng 1, khi Phúc đang đi thu tiền con nợ thì bị bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu vật chứng và số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Ngô Hoàng Phúc để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Chỉ sau 3 ngày gây án, hai đối tượng là A Sũ 17 tuổi và A Thâu 18 tuổi.
Cùng chú tại xã Vinh Quang, thành phố Con Tum đã lần lượt bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Con Tum.
Tỉnh Con Tum bắt giữ cùng về tội danh trộm cắp tài sản.
Lợi dụng lúc gia chủ đang ngủ, hai đối tượng bịt kín mặt phá khóa đột nhập, phá hủy hai camera.
và lấy đi tổng tài sản trị giá gần 40 triệu đồng.
Được biết, A Thâu vừa mãn hạn tù hồi tháng 11 năm 2021.
Sau khi chấp hành hình phạt 8 tháng tù giam về tội danh trộm cắp tài sản.
Còn A Sũ trước đó cũng đã bị cơ quan công an khởi tố trong một vụ trộm cắp tài sản khác.
Tham gia mừng tân gia rồi rủ nhau tụ tập để đánh bạc.
Đối tượng đã bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang.
Công an huyện Hữu Lũng phối hợp với công an xã Sơn Hà đã phát hiện bắt quả tang 11 đối tượng đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Nguyễn Thị Vân, chú tại xã Sơn Hà, huyện Hữu Lũng.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là nhiều dụng cụ để đánh bạc.
Một điện thoại di động và gần 56 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận sau khi tham gia đám mừng tân gia tại nhà đối tượng Nguyễn Xuân Thao.
Cùng chú xã Sơn Hà đã rủ dê tụ tập để đánh bạc.
Tại khu vực đường Trương Văn Lĩnh, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tiến hành kiểm tra hai nam thanh niên điều khiển xe máy.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 10 quả pháo tự cuốn trọng lượng hơn 10 kg.
Bước đầu xác định.
Hai đối tượng là Nguyễn Quang Huy sinh năm 2003 và Nguyễn Ngọc Hải Đăng sinh năm 1999.
Cùng chú tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Tiến hành truy xét nóng, Huy khai nhận tự lên mạng tìm mua các công cụ.
Để phục vụ việc sản xuất pháo và bán kiếm lời.
Khi đang trên đường đi giao pháo cho khách thì bị bắt quả tang.
Lợi dụng tâm lý muốn kiếm tiền nhanh của nhiều người trong thời điểm cuối năm.
Các hoạt động lừa đảo núp bóng tuyển cộng tác viên bán hàng.
Cộng tác viên đăng bài online lại nở rộ.
Đối tượng bị nhắm tới lại chính là những người đang có hoàn cảnh khó khăn.
Do đại dịch COVID-19. Phóng sự thực hiện tại Quảng Ngãi.
Em Trần Thị Lan, 21 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi.
Là sinh viên năm cuối của một trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do dịch bệnh, em Trần Thị Lan sống ở quê nhiều tháng qua.
Do hoàn cảnh khó khăn, cần công việc làm trang trải gia đình.
Trần Thị Lan đã lên mạng tìm việc làm qua mạng.
Từ đây em bị sập bẫy lừa.
Từ trang Facebook công việc tại nhà.
Em thanh toán, em cũng thanh toán nhưng mà em kêu em không đủ tiền. Cái sao chị biểu em chuyển một nửa rồi chị cho mượn. Nhưng mà em kêu là vậy thì để em chuyển qua. Với.
Điện gọi với cầu xin rồi chứ nên.

Trò lừa từ việc tìm cộng tác viên online với đủ các loại hình khác nhau.
Nạn nhân bị nhắm tới là những người có thu nhập thấp.
Phụ nữ hay sinh viên có hoàn cảnh khó khăn muốn kiếm thêm tiền trang trải.
Để tìm con mồi, các đối tượng đăng bài, chạy quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Mỗi một đơn hàng thanh toán sẽ được hưởng tranh lệch 10 đến 20%.
Nhiều nạn nhân bị mờ mắt trước cách kiếm tiền dễ dàng.
Nên đi vay mượn, xoay sở, lấy vốn thanh toán cho các đơn số tiền lớn để hưởng hoa hồng. Hãy hết sức thận trọng, kiểm soát kỹ thông tin trước khi thực hiện các giao dịch qua mạng xã hội. Không nên chỉ.
Tiền đặt cọc hay là chuyển đủ tiền khi mua hàng qua mạng xã hội để mà tránh cái nguy cơ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đặc biệt là không chuyển tiền cho bất cứ ai với bất kỳ cái yêu cầu nào khi không có căn cứ cụ thể bằng văn bản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Từ những vụ việc trên, cơ quan công an đề nghị người dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo mới này.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm

Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Phạm Minh Tuấn sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số 1 trên 298 Hùng Vương.
Phường Vị Xuyên, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lê Quang Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại 7A, ô 18 Hạ Long.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.